Một tàu du lịch trên Vịnh Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh bị nước ngập vào khoang máy khi đang neo đậu ở cảng tàu du lịch quốc tế Tuần Châu.
Để bảo đảm an toàn trong việc đưa đón khách du lịch, chính quyền thành phố Hạ Long đã đình chỉ toàn bộ đội tàu của đơn vị chủ quản này để ra soát kiểm tra mức độ an toàn.
Lực lượng chức năng nhận được tin báo tại cảng tàu Tuần Châu, tàu Công Nghĩa 29 QN 6237 bị nước vào khoang máy, tàu không chìm, mũi tàu gác lên bờ kè cảng ở ô 34 cảng Tuần Châu.
Khi xảy ra sự cố, trên tàu không có người.
Ngay sau khi nhận được tin báo, chính quyền thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã huy động các lực lượng chức năng tập trung cứu hộ tàu.
Tàu công nghĩa 29 QN 6237 thuộc sở hữu của công ty trách nhiệm hữu hạn du lịch và thương mại Nam Bình An, là loại tàu du lịch vận tải khách trên Vịnh Hạ Long.
Hợp đồng thuê theo tiếng, không phải tàu lưu trú ngủ đêm trên Vịnh Hạ Long.
Ủy ban nhân dân thành phố Hạ Long cũng đã tạm đình chỉ đội tàu gồm 4 chiếc của công ty trách nhiệm hữu hạn du lịch và thương mại Nam Bình An để ra soát kiểm tra mức độ an toàn.